Hà Nội phát hiện 370 người mắc Covid-19 trong ngày 21 tháng 5.
Sở Y tế Hà Nội thông báo vừa ghi nhận 370 ca Covid-19 mới trong ngày 21 tháng 5.
Bệnh nhân phân bố tại 130 xã phường thị trấn thuộc 28 trên 30 quận huyện thị xã.
Hơn một năm qua, Hà Nội ghi nhận gần 1,6 triệu ca mắc Covid-19 với 1.336 ca tử vong.
Số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày 21 tháng 5 như.
Hà Đông 37, Hoàng Mai 34, Đông Anh 26, Nam Từ Liêm 26, Long Biên 25, Bắc Từ Liêm 24, Cầu Giấy 23.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay trên địa bàn thành phố còn hơn 83.000 ca đang điều trị theo dõi.
Giảm 1.200 ca so với ngày trước đó, trong đó có 94 ca điều trị tại bệnh viện, giảm 16 ca và hơn 83.000 ca theo dõi tại nhà.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tính từ chiều 16 tháng 5 cho đến hết ngày 20 tháng 5, Hà Nội đã triển khai tiêm mũi 1 cho 170.770 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tình hình dịch Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 20 tháng 5 đến 16 h ngày 21 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 1.457 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh và 1.457 ca ghi nhận trong nước, giảm 130 ca so với ngày trước đó.
Tại 43 tỉnh thành phố có 1.218 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 370, Nghệ An 95, Vĩnh Phúc 91, Phú Thọ 88, Quảng Ninh 61, Yên Bái 60, Tuyên Quang 57, Hải Phòng 44, Lào Cai 43, Thái Bình 42, Thái Nguyên 41, Bắc Cạn 37, Quảng Bình 34.
Thành phố Hồ Chí Minh 33, Hưng Yên 32, Đà Nẵng 30, Nam Định 28, Hải Dương 28, Hà Tĩnh 22, Lâm Động 22, Hòa Bình 20, Hà Nam 18, Bình Phước 15, Lạng Sơn 15, Hà Giang.
14, Sơn La 14, Thanh Hóa 13, Cao Bằng 12, Quảng Trị 11, Ninh Bình 9, Bà Rịa Vũng Tàu 8, Bình Thuận 7, Phú Yên 7, Thừa Thiên Huế 7, Lai Châu 6, Bắc Giang 6, Điện Biên 5, Bình Định 4, Tây Ninh 3, Khánh Hòa 2, Bình Dương 1, Đồng Tháp 1 và Cần Thơ 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Bắc Ninh giảm 48, Sơn La giảm 29 và Quảng Bình giảm 25 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, Hải Phòng tăng 44, Nghệ An tăng 29 và Nam Định tăng 13 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 1.645 ca một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.707.568 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm linh bốn trên hai trăm linh bảy ca nhiễm

Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 108.196 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.699.811 ca, trong đó có 9.390.284 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.

thành phố hồ chí minh sáu trăm linh chín một trăm linh bốn
nghệ an bốn trăm tám mươi bốn ba mươi bảy
bắc giang ba trăm tám mươi bảy năm trăm mười
bình dương ba trăm tám mươi ba bảy trăm sáu mươi
Về tình hình điều trị, số liệu do các sở y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý ca COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 3.069 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 9 393 101 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là hai trăm.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 182 ca, thở oxy dòng cao HFNC 19 ca, thở máy không xâm lấn 5 ca, thở máy xâm lấn 13 ca, ECMO 2 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 20 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 21 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là một ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư các nước ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch bệnh tại Triều Tiên đang diễn ra vô cùng căng thẳng.
Khi đất nước này ghi nhận hơn 2 triệu ca nhiễm chỉ sau.
Tuy nhiên, số ca tử vong tại Triều Tiên chỉ là 63 ca.
Theo các chuyên gia, con số tử vong này là bất thường bởi nó chiếm tỷ lệ quá nhỏ so với quy mô ca nhiễm.
Triều Tiên có thể có hàng chục nghìn trường hợp tử vong.
Vậy thực hư số ca tử vong do COVID-19 ở Triều Tiên là bao nhiêu?
Vào hôm 19 tháng 5, Triều Tiên thông báo nước này có thêm 262.270 ca có triệu chứng mắc COVID-19.
Giữa lúc số trường hợp mắc bệnh tăng lên gần 2 triệu.
Chỉ một tuần sau khi chính quyền Bình Nhưỡng chính thức thừa nhận dịch bệnh đã bùng phát.
Tốc độ ngăn chặn dịch bệnh lây lan ở Triều Tiên cũng đang rất chậm do quốc gia này thiếu các nguồn lực y tế.
Giữa lúc nền kinh tế đang vô cùng bấp bênh do tác động của hơn 2 năm phong tỏa biên giới để phòng bệnh.
Cùng tác động của lệnh trừng phạt, việc dịch bệnh bùng phát càng khiến Triều Tiên rơi vào cảnh khó khăn hơn.
Nguồn lực làm xét nghiệm để nhanh chóng phát hiện các ca mắc COVID-19 ở Triều Tiên cũng chỉ có hạn.
Truyền thông nước ngoài nghi ngờ Triều Tiên có thể đã công bố không đúng số ca tử vong vì COVID-19.
Để tránh gây hoang mang dư luận trong nước.
Theo thông báo của Trung tâm chống dịch COVID-19 của Triều Tiên, tính tới 18 giờ ngày 18 tháng 5.
Triều Tiên chỉ có thêm một trường hợp tử vong vì COVID-19, nâng tổng số ca tử vong vì dịch bệnh lên 63.
Song theo các chuyên gia, con số tử vong này là bất thường bởi nó chiếm tỷ lệ quá nhỏ so với quy mô ca nhiễm.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, hơn 1,98 triệu người dân nước này đã bị ốm.
Và có triệu chứng bị sốt từ cuối tháng 4, mà phần lớn bệnh nhân được cho là đã nhiễm biến chủng Omicron.
Nhưng thực tế cho tới nay, Triều Tiên chỉ xác nhận số lượng ít ca mắc COVID-19 do xét nghiệm vẫn còn là chuyện hiếm ở nước này.
Còn hiện tại, 740.160 người đã bị cách ly, theo KCNA.
Sau hơn 2 năm khẳng định chưa phát hiện bất cứ trường hợp nào mắc COVID-19, tới ngày 12 tháng 5.
Triều Tiên lần đầu tiên thừa nhận có một ca mắc COVID-19.
Ngoài ra, quá trình làm xét nghiệm cho người dân ở thủ đô Bình Nhưỡng cũng cho thấy nhiều trường hợp đã nhiễm biến chủng Omicron.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un gọi bệnh bùng phát là biến động cực lớn, đồng thời cho áp đặt các biện pháp phòng dịch tối đa.
Như cấm người dân và hàng hóa di chuyển giữa các thành phố và vùng miền.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng ông Kim không thể để Triều Tiên bất động trong lúc chống dịch.
Bởi nền kinh tế nước này vốn bị tác động lớn từ sự quản lý yếu kém.
Ảnh hưởng của lệnh trừng phạt liên quan tới tham vọng phát triển vũ khí hạt nhân.
Cùng lệnh phong tỏa biên giới suốt hơn 2 năm để phòng dịch.
Dịch bệnh vẫn đang là thách thức với Triều Tiên khi quốc gia này phải cùng lúc điều trị cho số lượng lớn bệnh nhân.
Và số ca tử vong có khả năng lên tới hàng chục nghìn người khi tính trên quy mô ca mắc.
Trong khi quy mô số ca mắc COVID-19 ở Triều Tiên vẫn đang là một bí ẩn.
Thì các chuyên gia y tế cũng lên tiếng nhận định Triều Tiên không nên chỉ tập trung vào ca sốt.
Đồng thời đưa ra lời cảnh báo lệnh phong tỏa có thể khiến cuộc khủng hoảng tại đất nước này thêm trầm trọng.
Theo giáo sư Jin Dongyan, nhà virus học tại Đại học Hồng Kông.
Triều Tiên khó có thể ngăn chặn được bùng phát dịch nghiêm trọng này nếu chỉ tập trung vào những ca sốt.
Chia sẻ với báo chí, giáo sư Jin cho biết, vì nhiều người không có triệu chứng và họ có thể đã lây truyền virus cho người khác.
Họ không bao giờ có thể ngăn dịch lây lan nếu chỉ tập trung vào những người bị sốt.
Bên cạnh đó, giáo sư Jin cho rằng khó có thể biết được COVID-19 đã lan truyền vào nước này.
Bằng con đường nào. Nguyên nhân khả dĩ nhất có lẽ là những người vượt biên trái phép vào Triều Tiên.
Trước đó, Triều Tiên đã đóng cửa biên giới từ đầu năm 2020 và chưa từng báo cáo ca nhiễm nào kể từ đầu đại dịch.
Trước đợt bùng dịch lây lan với tốc độ bùng nổ, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đang tìm mọi cách để đối phó.
Sau khi Bình Nhưỡng công khai về đợt bùng phát vào ngày 12 tháng 5, ông Kim bắt đầu tham dự các buổi họp khẩn cấp gần như mỗi ngày.
Ông ra lệnh phong tỏa trên toàn quốc, triển khai quân đội để cung cấp thuốc và công khai chỉ trích các quan chức vì phản ứng thiếu hiệu quả trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là việc không mở cửa các hiệu thuốc 24 trên 7.
Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA còn cho biết, các nhà máy đang sản xuất thêm xi lanh, thuốc, nhiệt kế và các vật tư y tế khác.
Với tốc độ chớp nhoáng tại thủ đô Bình Nhưỡng và những vùng xung quanh, trong khi nhà chức trách đang dựng thêm nhiều khu cách ly và tăng cường khử khuẩn.
Tuy nhiên, cho đến nay, Triều Tiên đã từ chối đề nghị hỗ trợ từ Hàn Quốc và Mỹ, đồng thời từ chối đề nghị cung cấp thêm dữ liệu đại dịch từ WHO.
Tại Triều Tiên, đa số người dân vẫn chưa được tiêm chủng. Đề cập đến vấn đề này, giáo sư Jin cho rằng điều đó có thể khiến nhiều người cao tuổi ở Triều Tiên đối mặt với nguy cơ tử vong.
Trao đổi với báo giới, giới chuyên gia cũng cho rằng với khả năng xét nghiệm thấp, Triều Tiên sẽ khó xác nhận liệu tất cả ca sốt có mắc COVID-19.
Với cơ sở hạ tầng y tế còn nhiều thiếu sót và tình trạng thiếu vaccine, cuộc khủng hoảng y tế của Triều Tiên có thể thêm trầm trọng nếu họ không yêu cầu sự giúp đỡ.
Trong 2 năm qua, đại dịch COVID-19 càng khiến tình hình trầm trọng hơn.
Nền kinh tế Triều Tiên suy giảm 4,5% vào năm 2020, mức giảm lớn nhất trong 23 năm, theo Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc.
Chính quyền Bình Nhưỡng cũng từng thừa nhận tình trạng thiếu nhân viên y tế có năng lực và các loại thuốc thiết yếu, cũng như trình độ kỹ thuật thấp của các nhà máy dược phẩm và thiết bị y tế.
Trong một báo cáo đệ trình lên Liên Hợp Quốc vào năm 2021, các hiệu thuốc cũng được báo cáo là thiếu vật tư y tế và phương tiện bảo quản, bệnh viện thiếu điện và thiếu hệ thống sưởi.
Có thể thấy, việc cung cấp thực phẩm và nhu yếu phẩm cho người dân trong thời gian bị phong tỏa nghiêm ngặt có thể khiến hệ thống hậu cần của Triều Tiên đang bị quá tải và đối mặt với cuộc khủng hoảng nghiêm trọng.